Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo ban quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm.
Ubnd tp Đà Lạt cùng các sở ngành liên quan kiểm tra, xử lý dứt điểm các vi phạm trật tự xây dựng.
Trong phạm vi khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, Đà Lạt.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, Ban Quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm tổ chức kiểm điểm các tập thể cá nhân có liên quan.
Trong công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng, quản lý địa bàn để xảy ra liên tiếp nhiều vụ việc sai phạm về trật tự xây dựng.
Thuộc phạm vi thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm trong thời gian qua, tiếp tục kiểm tra, rà soát, yêu cầu các tổ chức cá nhân.
Gồm công ty cổ phần đầu tư Lý Khương, công ty cổ phần đầu tư Lan Anh Đà Lạt, công ty trách nhiệm hữu hạn Vườn Thương.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Limi khẩn trương khắc phục tồn tại, sai phạm do vi phạm trật tự xây dựng.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm. Trường hợp các doanh nghiệp không tự giác chấp hành thì thực hiện đầy đủ quy trình.
Cưỡng chế theo quy định. Riêng trường hợp đối với dự án khu du lịch Lan Anh Đà Lạt của công ty cổ phần đầu tư Lan Anh Đà Lạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Xây dựng kiểm tra, rà soát việc khắc phục các sai phạm về quy hoạch xây dựng.